Xin kính chào quý vị và các bạn.
Khối không khí lạnh chi phối thời tiết các tỉnh thành miền Bắc đang chuyển ra phía đông và suy yếu dần.
Nên trong 3 ngày tới tại các tỉnh thành ở phía Đông Bắc Bộ phổ biến là tạnh ráo, cùng nền nhiệt tăng dần.
Ngày đêm giao động trong khoảng từ 13 đến 25 độ.
Đáng lưu ý chỉ là tình trạng sương mù phần nào làm giảm tầm nhìn xa.
Người dân cần chủ động giảm tốc độ để đảm bảo an toàn.
Tương tự tại các tỉnh thành ở phía Tây Bắc Bộ trong 3 ngày tới.
Nền nhiệt cũng tăng dần, trưa chiều đạt ngưỡng từ 22 đến 25 độ.
Có nơi còn vượt ngưỡng 25 độ.
Người dân nơi đây cũng cần lưu ý giảm tốc độ do sương mù vào lúc sáng sớm.
Phần nào cản trở tầm nhìn.
Đối với các tỉnh miền Trung, khu vực từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh phổ biến là có mưa vài nơi.
Đêm và sáng sớm thì có sương mù và sương mù nhẹ rải rác.
Ngày có nắng nhẹ nên mức nhiệt tăng lên ngưỡng từ 15 đến 25 độ.
Phần từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế.
Phổ biến là ít mưa với mức nhiệt cao hơn đôi chút.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận trong hôm nay cũng như là trong 3 ngày tới.
Phổ biến là ít mưa, ban ngày thì có nắng nhiều hơn.
Với nền nhiệt trưa chiều tăng lên ngưỡng từ 28 đến 32 độ.
Có nơi còn vượt ngưỡng 32 độ.
Khu vực Tây Nguyên trong 3 ngày tới.
Thời tiết nắng giáo vẫn là điển hình của mùa khô nơi đây.
Mưa rông có chăng chỉ xuất hiện cục bộ vài nơi.
Vào lúc chiều tối và đêm với lượng không nhiều.
Và kết thúc nhanh.
Nền nhiệt trên khu vực giao động từ 17 đến 31 độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ.
Tại đây cũng phổ biến là tạnh ráo ít mưa.
Ban ngày thì có nắng nhiều.
Với mức nhiệt ngày đêm giao động là từ 22 đến 35 độ.
Miền Đông Nam Bộ thì có nơi cao hơn.
Và có nắng nóng cục bộ.